Thông tin nhiều học sinh ở Bắc Kạn bị dị ứng sau khi phun thuốc trừ muỗi để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Đã khiến cho nhiều người hoang mang, không biết liệu việc phun thuốc trừ muỗi có ảnh hưởng như thế nào.
Theo các chuyên gia y tế, những hóa chất được cấp phép đều đã được chứng nhận là an toàn.
Vấn đề là người dân cần thực hiện đúng theo hướng dẫn khi tiến hành phun muỗi để tránh những tác dụng phụ không mong muốn.
Cay mắt, da bị dị ứng, mẩn đỏ. Đó là những triệu chứng của một số người dân khi phun thuốc xịt muỗi, loang quang để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Theo các chuyên gia y tế, đây là những triệu chứng có thể xảy ra ở một số người nhạy cảm với thuốc phun xịt.
Tuy nhiên, phần lớn là do người dân chưa làm đúng theo khuyến cáo của nhân viên y tế khi tiến hành phun thuốc xịt phòng bệnh sốt xuất huyết.
Để tránh những tác dụng phụ của thuốc thì cần lưu ý che đậy thức ăn, tắt lửa, sơ tán người và vật nuôi trước khi phun.
Đi ngược chiều gió khi phun xịt.
Sau khi phun thuốc từ 15 đến 20 phút thì nên mở cửa thông thoáng, không đóng kín cửa ở nơi phun xịt thuốc.
Người dân cần di chuyển khỏi nơi phun từ 60 đến 90 phút để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe.
Những hóa chất được cấp phép khi phun thuốc diệt mũi phòng bệnh sốt xuất huyết đều đã được chứng nhận là an toàn cho sức khỏe.
Người dân không nên hoang mang và cần làm đúng theo hướng dẫn khi tiến hành phun xịt thuốc.